Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết.
Khu vực kinh tế tư nhân cần được đối xử công bằng hơn ban phát ưu đãi.
Hôm nay, dự kiến Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự.
Diễn đàn Kinh tế Tư nhân Việt Nam 2019 với sự có mặt của 2.500 đại diện doanh nghiệp.
Diễn đàn Kinh tế Tư nhân Việt Nam 2019 đang được kỳ vọng sẽ tạo ra những đột phá mạnh mẽ hơn.
Trong cơ chế chính sách để các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp tư nhân.
Trở thành động lực chính trong phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến từ phía các chuyên gia, chủ doanh nghiệp chỉ ra rằng.
Điều doanh nghiệp tư nhân cần hiện nay chính là sự minh bạch, được đối xử công bằng với kinh tế nhà nước.
Đây là những đòi hỏi được cho là thiết thực hơn là các chính sách ưu đãi.
Thực hiện mục tiêu người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, nhiều hàng hóa của Việt Nam sản xuất ra.
Ngày càng phong phú về chủng loại sản phẩm, chất lượng cũng được nâng cao.
Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết Chủ động tiếp cận thị trường tiêu dùng nội địa.
Trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Trong bối cảnh hàng ngoại nhập đang ồ ạt đổ vào thị trường Việt Nam, làm gia tăng sức ép cạnh tranh.
Lên hàng trong nước, nhiều doanh nghiệp Việt đang nhanh chóng chuyển hướng tiếp cận người tiêu dùng.
Nhằm giữ thị phần, không dừng lại ở hoạt động kết nối, chia sẻ thông tin và nâng cao chất lượng sản phẩm.
Các hệ thống bán lẻ còn bắt tay cùng với doanh nghiệp trong nước tổ chức nhiều hoạt động kết nối.
Hàng Việt với người tiêu dùng. Cách làm này đã giúp cho người tiêu dùng nhận diện rõ hơn.
Cũng như là trải nghiệm thực tế chất lượng hàng Việt Nam.
Báo Tuổi Trẻ nêu vấn đề, giá tăng mạnh, doanh nghiệp xăng dầu vẫn kêu lỗ.
Giá xăng dầu đã liên tục tăng trong hai kỳ điều hành tháng 4 năm 2019, nhưng các doanh nghiệp đầu mối.
Kinh doanh xăng dầu cho rằng mức giá bán lẻ vẫn đang thấp hơn so với giá cơ sở.
Bởi vậy, giá xăng kỳ điều chỉnh sau đợt nghỉ lễ được dự báo có thể tăng mạnh.
Trước thực trạng trên, nhiều ý kiến đã đề nghị giá xăng dầu kỳ điều hành tới cần cân nhắc kỹ.
Theo các nguyên tắc hài hòa quyền lợi của doanh nghiệp, nhà nước.
Và người tiêu dùng, trong đó cần chú ý là giá điện đã tăng.
Được cho là kỷ lục về lỡ hẹn. Nhà thầu và cơ quan quản lý có phải chịu trách nhiệm?
Là sự băn khoăn của tác giả bài viết trên báo Lao động và của nhiều người dân trước vấn đề này.
Ban quản lý dự án đường sắt Bộ Giao thông Vận tải cho biết lý do quan trọng nhất dẫn đến vấn đề chậm trễ.
Là do tổng thầu thiếu kinh nghiệm triển khai dự án, không bố trí nhân lực.
Có trình độ bao quát cũng như là chậm trễ hoàn thành các hồ sơ, tài liệu kỹ thuật.
Hồ sơ nghiệm thu hoàn thành, hồ sơ hoàn công. Các chuyên gia cho rằng.
Cần xem xét khả năng hoàn thành được đến đâu rồi hãy hứa với người dân.
Nếu hứa rồi lại thất hứa thì người dân sẽ mất niềm tin rất lớn về công trình này.
Mạng lưới camera rộng khắp là một trong những nền tảng của trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên, mạng lưới camera này liệu có thể tích hợp với camera cảnh sát giao thông?
Để giám sát chính lực lượng này không? Đô thị thông minh có giám sát cảnh sát giao thông.
Là câu hỏi của tác giả bài viết trên báo Thanh Niên.
Trong công việc tuần tra xử lý vi phạm của các đội cảnh sát giao thông.
Các cán bộ chiến sĩ cũng được trang bị camera đeo trước ngực hoặc trên mũ bảo hiểm.
Để giám sát quá trình làm việc của cảnh sát giao thông.
Hình ảnh khi cảnh sát giao thông tuần tra trên đường hoặc xử lý vi phạm, hạn chế tiêu cực.
Mặt khác, hình ảnh từ camera cũng sẽ được sử dụng làm bằng chứng.
Để xác định lỗi vi phạm trong trường hợp người vi phạm không chấp hành.
Ký biên bản hoặc cự cãi về lỗi khi tham gia giao thông.
Tuy nhiên, hiện không đủ số lượng camera cho tất cả các tổ tuần tra.
Bên cạnh đó, có ý kiến cho rằng trang bị camera cho cảnh sát giao thông.
Nhưng thiếu công tác giám sát, giao toàn quyền cho cảnh sát giao thông.
Muốn tắt mở camera khi nào tùy thích thì cũng chưa ổn.
Cũng liên quan đến vấn đề về giao thông, báo Thanh Niên cung cấp thông tin.
5 ngày nghỉ lễ, 96 người chết vì tai nạn giao thông.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Qua 5 ngày nghỉ lễ, cả nước đã xảy ra 137 vụ tai nạn giao thông.
Làm 96 người chết và bị thương 96 người.
Trong đó, đường bộ đã xảy ra 135 vụ và đường sắt xảy ra 2 vụ.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.